Giao thông. Tắc đường thì là đặc sản truyền thống của Hà Nội rồi, kể chi ngày Tết. Dự báo trong hôm nay và ngày mai, tình trạng giao thông ở các tuyến đường huyết mạch cũng sẽ vẫn căng thẳng. Và hiện thì lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động lực lượng, phương tiện, phân luồng từ xa nhằm tạo điều kiện giúp cho các phương tiện lưu thông thuận lợi hơn.
Cộng đồng mạng cũng đã có những chia sẻ về những nỗ lực vất vả của lực lượng cảnh sát giao thông trong những ngày giáp Tết.
Tại những điểm nút giao thông nóng, một tổ đội cảnh sát giao thông thường xuyên trực, ứng trực.
Căng mình điều tiết, phân luồng giao thông.
Xuyên đêm, xuyên Tết, đảm bảo trật tự an toàn giao thông là tinh thần chung được lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc triển khai thực hiện trong những ngày này.
Những hình ảnh đẹp của những người chiến sĩ công an nhân dân được cư dân mạng liên tục chia sẻ và ngợi ca.
Tại nhiều địa phương, trên các tuyến đường quốc lộ, lực lượng cảnh sát giao thông cùng nhiều đoàn viên thanh niên, thành viên các đội nhóm đã cùng nhau xuống đường phát miễn phí nước, khăn lạnh, bánh mì, hỗ trợ giúp đỡ để mọi người về quê đón Tết an toàn.
Bên cạnh đó còn tổ chức hút đinh, vá xe miễn phí.
Hành động tiếp sức cho người dân về quê ăn Tết là hành động đẹp đã được lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện trong nhiều năm qua và nhận được sự đánh giá ủng hộ cao từ nhân dân cũng như được chia sẻ nhiều trên cộng đồng mạng.
Trân trọng tình cảm sẻ chia của các chiến sĩ công an đã đem lại niềm vui lớn cho nhiều người trên suốt hành trình về quê đón Tết an toàn bên gia đình.
Món quà tuy nhỏ nhưng là tấm lòng của anh em cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, mạnh thường quân nhằm chia sẻ cùng bà con sau một năm mưu sinh vất vả và mong muốn mọi người đón Tết vui vẻ, an toàn.
Thêm hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân giúp những cung đường trở về ngắn lại và đưa xuân đến gần hơn với mọi người, mọi nhà.
Trên mạng xã hội, những kinh nghiệm khi di chuyển trong ngày Tết, các lộ trình, thời gian di chuyển phù hợp và các khuyến cáo cũng đã được nhiều cư dân mạng đưa ra để mỗi người chúng ta.
Khi tham gia giao thông trong ngày Tết, ai ai cũng vui xuân, đón Tết trong niềm vui phấn khởi của năm mới.
Vậy câu chuyện giao thông trong ngày Tết của bạn có gì đặc biệt? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.